Ở trẻ nhỏ thì chúng ta hay gặp một cái tình trạng là rối loạn tiêu hóa do loạn khuẩn đường ruột.
Vậy thì cái việc cải thiện chế độ dinh dưỡng thì có giúp cải thiện cái tình trạng đó hay không?
Thưa Phó Giáo sư Việt Hà.
Vâng, thì như phần đầu tôi có nói là cái trước hết là chúng ta tìm hiểu về cái hệ vi sinh đường ruột trước đã. Dạ. Thì.
Hệ vi sinh đường ruột nó là có trong một cái hệ đấy nó gồm có vi khuẩn, nó gồm có virus và nó gồm có vi nấm.
Thế thì nó xuất phát từ đâu?
Khi mà đứa bé nó mới sinh ra đó thì cái đường ruột của nó khi nó nằm trong bụng mẹ thì cái đường ruột nó hoàn toàn là vô khuẩn.
Và khi bé sinh ra ngoài, bé tiếp xúc với người mẹ, tiếp xúc với bầu vú mẹ, tiếp xúc với các thực phẩm.
Thì những cái vi sinh vật ở trên da của người mẹ, trên đường âm đạo của người mẹ.
Trong cái bầu sữa của người mẹ sẽ thiết lập nên những vi sinh vật đầu tiên.
Và cái sự đa dạng của những cái vi sinh vật đấy nó sẽ phụ thuộc vào cái chế độ bà mẹ nuôi như thế nào.
Nuôi bằng sữa công thức hay được ăn bổ sung sớm hay là ăn bổ sung muộn.
Chế độ ăn ra làm sao.
Thế thì cái loạn khuẩn ruột là cái hệ vi sinh nó bị mất cân bằng đi.
Thế thì như phần từ ban đầu tôi có nói là.
Vì là một cái hệ vi sinh mà nó được thiết lập bởi cách thức bà mẹ nuôi con, cách thức bà mẹ chăm con.
Cách thức bà mẹ cho đứa trẻ ăn.
Do đó chế độ ăn nó ảnh hưởng đến hệ vi sinh đường ruột.
Đấy là cái vấn đề mà chủ yếu nhất.
Thì người ta cũng có rất nhiều những cái nghiên cứu trên thế giới.
Người ta thấy rằng những cái bạn mà ăn một chế độ ăn đầy các chất bột đường.
Thì nó sẽ ưu thế các vi sinh vật chuyển hóa các chất bột đường.
Còn nếu mà ăn cái chế độ ăn mà giàu các chất đạm.
Thì lại ưu thế các cái vi sinh vật mà chuyển hóa cái chất đạm.
Cũng tương tự như thế với các chất béo.
Thế do đó là cái khẩu phần ăn cân đối.
Chính là một cách mà để làm cho các cái vi khuẩn nó ôn hòa, nó cộng đồng với nhau.
Một cách phù hợp.
Thế thì khi mà cái chế độ ăn của chúng ta mà bị ảnh hưởng.
Bị ảnh hưởng bởi chúng ta cho ăn ít hơn so với bình thường.
Nhiều hơn so với bình thường.
Bất cân bằng của các tỷ lệ đấy.
Thì chắc chắn sẽ dẫn đến loạn khuẩn cái đường ruột.
Thế còn cái nguyên nhân thứ hai mà dẫn đến loạn khuẩn ruột.
Đó là các bệnh lý.
Các bệnh lý thì có thể do các bệnh lý tại đường ruột của chúng ta.
Có những bệnh tiêu chảy, có những bệnh táo bón, có những bệnh ruột viêm.
Hoặc là do những cái thuốc mà chúng ta dùng.
Đặc biệt là các cái thuốc kháng sinh.
Hay là các cái thuốc điều trị trong bệnh lý dạ dày thái tràng.
Thì tất cả những yếu tố đấy đều dẫn đến loạn khuẩn ruột.
Mà khi loạn khuẩn ruột rồi thì sẽ dẫn đến các triệu chứng nôn trớ, táo bón, tiêu chảy.
Và đặc biệt nó sẽ ảnh hưởng đến cái sự tăng trưởng và phát triển của các em bé.
Vâng, thực ra thì chúng ta cũng không thể trách.